Sau khi tư vấn cụ thể, đối tượng còn yêu cầu kết bạn Zalo để gửi mẫu phôi bằng.
Mẫu bằng đã làm cho khách khác và có cả video để chứng minh bằng chất lượng cao để khách yên tâm khi đặt làm ở cơ sở mình.
Để kiểm tra mức giá chênh lệch của mỗi trang quảng cáo là văn bằng, chứng chỉ giả ra sao.
Phóng viên đã gọi điện đến một loạt các số điện thoại quảng cáo trên các trang web và nhận được những câu trả lời.